Đàng hoàng và khi xử phạt đó, thì chúng phải làm theo đúng quy định và đúng trình tự của pháp luật về xử phạt hành chính. Không khó để nhận ra, sau nhiều lần thành phố ra quyết định lấy lại lề đường, nhưng đến nay vẫn chưa thể thành công.
Là do những vấn đề liên quan đến tiêu chuẩn xây dựng ở thời điểm đô thị hóa còn nhiều bất cập.
Như hàng loạt cao ốc, căn hộ, các trung tâm dạy nghề khi xây dựng đã không tính toán đến việc để xe.
Cùng với đó là sự nhân nhượng của cấp địa phương cũng như tính thiếu tự giác của nhiều hộ dân kinh doanh.
Điều này đi ngược lại với lợi ích của đại bộ phận người dân thành phố.
Các cái sở ngành có liên quan trong cái việc cấp phép phải tính toán đến cái việc là có cái yêu cầu là.
Cái phương án về việc là bố trí bãi xe cũng như là cái khuôn viên để khách hàng rồi phụ huynh đến đưa đón học sinh.
Rõ ràng, bên cạnh quyết tâm của thành phố trong nỗ lực lập lại trật tự đô thị.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đang chờ đợi việc các quận huyện sẽ nghiêm túc hơn.
Chính quyền thành phố quan tâm đến những vấn đề.
Cốt lõi như chỗ đậu xe, bán hàng rong và quản lý xây dựng.
Để không còn tình trạng đánh trống bỏ dùi như đã tồn tại nhiều năm nay.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Phú Thọ cần giải quyết triệt để tình trạng ô nhiễm môi trường nông thôn.
Hà Nam cải cách hành chính để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Một lượng lớn cá ngựa khô có xuất xứ từ nước ngoài được nhập lậu về Việt Nam qua cửa khẩu Hải Phòng.
Vừa bị lực lượng Hải quan Hải Phòng phối hợp với thanh tra Tổng cục Hải quan phát hiện bắt giữ.
Số cá ngựa khô nhập lậu được che giấu tinh vi sau các lớp da ngựa muối có mùi hôi thối chứa trong container.
Mang số hiệu MSKU 5098215 vận chuyển trên tàu Tân Cảng Pioneer chuyến 703 W nhập cảnh cảng Hải Phòng.
Ngày 31 tháng 1 năm 2017.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Mack Việt Nam chi nhánh Hải Phòng làm đại lý vận tải.
Trên vận đơn thể hiện hàng hóa là 16 tấn da ngựa muối và người nhận hàng là công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Huyền.
Số 97 Bạch Đằng, phường Hạ Lý, Hồng Bàng, Hải Phòng.
Tuy nhiên, công ty này đã có văn bản từ chối nhận hàng.
Theo tài liệu xác minh ban đầu, lô hàng trên được vận chuyển từ châu Phi về Việt Nam.
Số cá ngựa khô nhập lậu giấu trong container trên ước khoảng 1 tấn.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan Hải Phòng điều tra làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ cuối năm 2014, lò đốt rác tại thị trấn Thanh Thủy hoạt động góp phần xử lý rác thải của nhiều xã trên địa bàn huyện.
Tuy nhiên, những người dân của xã Thạch Khoán, huyện Thanh Sơn sinh sống gần khu vực lò đốt rác.
Lại phải chịu một số hậu quả về môi trường và nhiều lần có ý kiến kiến nghị.
Tại các buổi tiếp xúc cử tri với đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Thế nhưng đến thời điểm này, tình trạng ô nhiễm môi trường vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Khiến nhiều người dân bức xúc.
Thôn Phú Đặng, xã Thạch Khoán là địa bàn giáp danh của xã Thạch Khoán, huyện Thanh Sơn.
Và thị trấn Thanh Thủy, huyện Thanh Thủy với hơn 60 hộ dân sinh sống.
Năm 2014, lò đốt rác thải tại thị trấn Thanh Thủy đi vào hoạt động.
Người dân nơi đây rất bức xúc vì không khí bị ô nhiễm nặng.
5 giờ chiều họ đốt rác thì bắt đầu là cái khí rác nó vận lên trời, nó tạt xuống.
Là nó trực tiếp người ảnh hưởng là ở xã Thạch Khoán, xóm Phú Đặng là nhiều nhất. Tôi cũng chỉ mong muốn làm sao mà các cấp có thẩm.

năm đầu chiều hộ đốt rác thì bắt đầu là khí rác nó vất lên trời nó tạt xuống là xã thạch khoán
Các cấp ủy tỉnh Hà Nam đã triển khai đồng bộ các nghị quyết chuyên đề nhằm tạo bước đột phá trong lĩnh vực này.
Kết quả là năm 2016 vừa qua, Hà Nam vươn lên trở thành một trong 10 tỉnh thu hút đầu tư tốt nhất cả nước.
Với mục tiêu cải thiện môi trường để thu hút đầu tư có hiệu quả, Tỉnh ủy Hà Nam đã ban hành nghị quyết số 08 về đẩy mạnh cải cách hành chính.
Trọng tâm là thủ tục hành chính và nâng cao chất lượng cán bộ, công chức, viên chức, người đứng đầu cơ quan, đơn vị giai đoạn hai nghìn mười.
Tính đến hết tháng 2 năm 2017, toàn tỉnh đã giải quyết gần 2.000 thủ tục hành chính, trong đó tổng số thủ tục được đơn giản hóa đã lên đến gần 60%.
Thời gian giải quyết cũng đã được rút gọn một nửa. Kết quả đó đã vượt ngoài mục tiêu được đề ra.
Chưa ban hành cái nghị quyết số 08 ấy, thì cái thủ tục hành chính của mình thì người dân cũng vẫn chưa được hiểu hết, vẫn phải đi lại nhiều, đến và hỏi nhiều.
Còn khi mà cái thủ tục hành chính, cái quyết định nghị quyết số 08 ban hành thì là các cái mẫu.
Tờ khai, các cái danh mục thủ tục hành chính mình đều được công khai lên trên mạng, trên trang Duy Tiên.
Thì người dân nhìn vào các cái danh mục đấy và tải về các cái mẫu tờ khai và hoàn thiện hồ sơ.
Chuyển đến bộ phận tiếp nhận và trả kết quả thì bớt đi lại hơn và công việc nó hiệu quả hơn.
Tôi thường xuyên giải quyết các thủ tục hành chính.
Trước đây mình đi giải quyết thủ tục hành chính thì phải xếp hàng chờ đợi rất là lâu.
Bây giờ thì đến làm thì các cái bước công đoạn làm giảm cát đi.
Thì mình thấy làm rất là nhanh gọn và đỡ mất thời gian.
Một trong những nội dung cụ thể hóa nghị quyết 08 cho thấy bước đi sáng tạo và linh hoạt của các cấp ủy sở tại là phong trào năm hơn.
Thủ tục đơn giản hơn, thái độ phục vụ thân thiện hơn, thời hạn đảm bảo hơn, người dân hài lòng hơn, phương thức phục vụ hiện đại hơn.
Sự thay đổi về chất và lượng các cơ chế chính sách trong giải quyết thủ tục hành chính đã không chỉ mang lại sự thuận lợi cho người dân.
Mà còn góp phần mở ra những cơ hội đầu tư từ các doanh nghiệp vào Hà Nam.
9 tháng cuối năm 2016, địa phương này đã thu hút được 70 dự án đầu tư.
Trong đó có 25 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài, đứng thứ 6 cả nước về thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Trong thời gian vừa qua thì đối với Sở Tư pháp thì cũng tập trung rà soát các nội dung, các văn bản của tỉnh.
Liên quan đến luật đầu tư, luật doanh nghiệp và đã tham mưu cho tỉnh để ban hành các cơ chế chính sách sửa đổi bổ sung cho phù hợp với các luật.
Công ty cũng đã nhận được cái sự hợp.
Tác giúp đỡ của các cơ quan chức năng thuế, ví dụ như hướng dẫn các chế độ chính sách quy định để công ty tạo điều kiện cho công ty.
Làm nó thuận lợi và nhanh chóng, không có cái gì là vướng mắc.
Ngay cả khi đã đạt được những kết quả như hiện nay, tỉnh Hà Nam vẫn phải đối mặt với những khó khăn nan giải.
Cái thứ nhất là đối với các đồng chí là cán bộ công chức hiện nay là ở bộ phận tiếp nhận trả kết quả.
Ở dưới cơ sở, đặc biệt là các xã phường thị trấn thì một số nơi cán bộ còn về trình độ chuyên môn vẫn chưa đáp ứng.
Đáp ứng chưa tốt được cái yêu cầu nhiệm vụ.
Cái thứ hai là về cái cơ sở vật chất hiện nay ở dưới cơ sở, đặc biệt là một số tuyến xã vùng xa.
Vùng xa thì là có về máy vi tính thì là chưa đáp ứng được vì một số máy vẫn còn cũ.
Nhận thức được con người là yếu tố then chốt làm nên hiệu quả của công tác cải cách thủ tục hành chính.
Trong các kế hoạch đề.
Án, các cấp ủy và các ban ngành Hà Nam đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của việc nâng cao chất lượng cán bộ.
Đây cũng là việc làm cụ thể hóa chỉ thị số 13 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan hành chính trong công tác cải cách hành chính.
Đảng bộ Sở Tư pháp là cũng ban hành một cái nghị quyết chuyên đề riêng để thực hiện cái nghị quyết 08 của Tỉnh ủy.
Trong đó thì cũng giao trách nhiệm cho nâng cao trách nhiệm của lãnh đạo.
Cũng như cán bộ công chức trong thực thi công vụ, đặc biệt là trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Qua khảo sát thấy rằng đối với các cơ quan đơn vị địa phương nào mà người đứng đầu vào cuộc quyết liệt.
Sát sao với công việc thì ở đó công tác cải cách thủ tục hành chính cũng thực hiện cái phong trào năm hơn sẽ đạt hiệu quả cao.
Cán bộ tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả là đi tập huấn thường xuyên.
Định kỳ là cứ trung bình là cứ 2 tháng một lần về cái thủ tục hành chính mới bổ sung và cái thái độ để tiếp công dân.
Hiệu quả không chỉ đến từ sự thay đổi về cơ chế chính sách.
Đây là trung tâm hành chính công của thành phố Phủ Lý, được đầu tư mới hoàn toàn với trang thiết bị và hệ thống phần mềm đồng bộ.
dự kiến đi vào hoạt động trong cuối cuối hai năm hai nghìn mười bảy
Tại đây, các thủ tục hành chính của thành phố sẽ được quy về một mối và được công khai hóa để tạo sự thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Chắc chắn một điều rằng là khi trung tâm đi vào hoạt động thì nó sẽ thu hút được rất là nhiều các cái doanh nghiệp trong nước.
Cũng như là trong tỉnh và các tỉnh bạn về.
Và từ đó sẽ tạo cái động lực phát triển rất là lớn đối với tỉnh Hà Nam nói chung và đối với thành phố Phủ Lý nói riêng.
Tính đến hết tháng 9 năm 2016, trên địa bàn Hà Nam có hơn 600 dự án đầu tư còn hiệu lực.
Trong đó có gần 200 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Quyết liệt thực hiện cải cách thủ tục hành chính đã cho thấy sự quyết tâm của Hà Nam trong chiến lược đổi mới để phát triển kinh tế xã hội.
Trong phần tin quốc tế.
Chính phủ Hàn Quốc nỗ lực ổn định an ninh chính trị.
Quân đội Syria kiểm soát bờ sông Euphrates lần đầu tiên sau 4 năm.
Ngay sau khi Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye bị phế truất theo phán quyết của Tòa án Hiến pháp trong sáng hôm qua.
Chính phủ Hàn Quốc đã lên tiếng kêu gọi tăng cường an ninh, giữ gìn trật tự xã hội.
Đồng thời nhấn mạnh nước này vẫn duy trì các chính sách đối ngoại hiện tại.
Seoul khẳng định sẽ không để sự việc chưa từng có tiền lệ này làm xáo trộn đời sống của người dân Hàn Quốc cũng như ảnh hưởng tới lòng tin của quốc tế đối với nước này.
Chỉ vài giờ sau phán quyết của tòa, quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn đã có các cuộc họp khẩn cấp với nội các chính phủ và Hội đồng An ninh Quốc gia.
Tại các cuộc họp, ông Hoàng đã kêu gọi tăng cường nỗ lực ngăn ngừa sự cố trong các cuộc tuần hành trên đường phố liên quan đến phán quyết của tòa.
Cũng như sự lan truyền của các lời đồn đoán và thông tin sai lệch có thể.
Trầm trọng thêm tình trạng rối loạn. Để tránh làm gia tăng những xung đột nội bộ, chúng ta cần nỗ lực đảm bảo trật tự xã hội và giữ cho chính phủ ổn định.
Điều này sẽ giúp giải quyết những lo lắng của người dân và sự quan ngại của cộng đồng quốc tế.
Trước những lo ngại về việc bất ổn chính trường có thể khiến Hàn Quốc phải đối mặt với những nguy cơ ngày một gia tăng từ chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Quân đội Hàn Quốc ngày 10 tháng 3 cũng ra tuyên bố khẳng định sẽ thúc đẩy việc bố trí hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Của Mỹ tại Hàn Quốc trong thời gian sớm nhất.
Liên quan đến tình hình chiến sự tại Syria, các lực lượng chính phủ Syria vừa tới được bờ tây sông Euphrates lần đầu tiên sau 4 năm và duy trì kiểm soát đường bờ sông dài 15 km này.
Tướng Sergei Rudskoy, Tổng tham mưu trưởng quân đội Nga vừa cho biết, lần đầu tiên sau 4 năm, các lực lượng chính phủ Syria đã có thể tiếp cận với bờ phía đông của sông Euphrates và kiểm soát 15 km ven sông.
Tướng Sergei Rudskoy cho biết quân đội Syria tiếp tục tiến về phía đông của Palmyra và mở rộng khu vực an ninh về phía bắc và phía nam một tuần sau khi giải phóng thành phố này khỏi sự kiểm soát của các tay súng khủng bố IS.
Ngày 2 tháng 3 vừa qua, quân đội Syria đã giành lại quyền kiểm soát thành phố cổ Palmyra từ IS lần thứ hai trong vòng một năm với sự trợ giúp của lực lượng đồng minh và các máy bay chiến đấu của Nga.
Bức tranh kinh tế của Venezuela tiếp tục nhuốm màu ảm đạm trong bối cảnh tình trạng lạm phát có chiều hướng tồi tệ hơn.
Theo báo cáo thống kê của Quốc hội Venezuela, lạm phát lũy kế tại nước này đã tăng tới 42,5% chỉ trong 2 tháng đầu năm nay và dự kiến chỉ số này sẽ lên mức kỷ lục 741% vào cuối năm 2000.
Trong thông cáo báo chí, Chủ tịch Ủy ban Tài chính Quốc hội hiện do phe đối lập kiểm soát, ông Jose Guerra nhấn mạnh tỷ lệ lạm phát ở mức cao như vậy chủ yếu là do sự gia tăng tới 275% tiền danh nghĩa do Ngân hàng Trung ương Venezuela phát hành trong năm 2000.
Bên cạnh đó, lạm phát cũng ảnh hưởng đến việc tăng giá trị hao mòn lũy kế của đồng Bolivar trên thị trường, cũng như viễn cảnh mất giá của đồng tiền này.
Trong khi đó, theo Ngân hàng Trung ương Venezuela, vấn đề lạm phát tại Venezuela với tỷ lệ 180,9% năm 2015 là do cuộc chiến tranh kinh tế mà Tổng thống nước này Nicolas Maduro cáo buộc các tập đoàn kinh tế lớn của giới tài phiệt và phe đối lập gây ra.
Tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản vừa diễn ra cuộc diễn tập phòng chống thảm họa thiên nhiên.
Sự kiện được tổ chức nhân dịp Nhật Bản tưởng niệm 6 năm ngày xảy ra thảm họa động đất sóng thần ngày 11 tháng 3 năm 2011, khiến gần 20.000 người thiệt mạng và mất tích, kéo theo sự cố hạt nhân nghiêm trọng tại nhà máy điện Fukushima.
Theo thông báo của ban tổ chức, hơn 100 người đã tham gia diễn tập với các nội dung huấn luyện cách thức sử dụng các thiết bị phòng độc và tập luyện các phương pháp sơ cứu người bị thương.
Ngoài ra, một nội dung khác của cuộc diễn tập được triển khai là hướng dẫn cho người tham gia sử dụng các thiết bị phòng chữa cháy.
Cuộc diễn tập được tổ chức định kỳ hai lần trong năm với mục đích giúp người dân rút ra các bài học kinh nghiệm từ thảm họa động đất sóng thần và thảm họa hạt nhân trước đây.
Trận động đất ngày 11 tháng 3 năm 2011 là một trong những cơn địa chấn mạnh nhất trong lịch sử Nhật Bản, cướp đi sinh mạng của 15.891 người, trong khi 2.584 người hiện vẫn mất tích.
Sau đó, thảm họa hạt nhân tại tỉnh Fukushima cũng khiến hơn 47.000 người dân phải sơ tán vẫn chưa được trở về nhà.
Triển lãm ô tô quốc tế lần thứ 87 tại.
Geneva, Thụy Sĩ vừa mở cửa ngày đầu tiên cho công chúng, trong đó giới thiệu gần 150 sáng tạo mới nhất trong lĩnh vực này.
Tại triển lãm, khách tham quan sẽ có dịp khám phá 148 sáng tạo mới nhất trong lĩnh vực sản xuất ô tô.
Trong số này phải kể đến 126 mẫu xe lần đầu tiên được ra mắt tại châu Âu và trên thế giới.
Ngoài ra còn có 22 thiết kế mới nhất về phụ tùng và thiết bị ô tô được công bố.
Tổng số có khoảng 900 mẫu xe được giới thiệu tới công chúng tại triển lãm ô tô quốc tế Geneva lần này.
Triển lãm thu hút 180 nhà trưng bày từ các hãng ô tô nổi tiếng thế giới với những nhãn hiệu như Ferrari, Lamborghini, Pagani, McLaren hay Bentley.
Đến các nhà sản xuất phụ tùng và linh kiện trong lĩnh vực này.
Toàn bộ mặt bằng triển lãm lên tới 106.000 m hai, tương đương với 15 sân bóng đá.
Ước tính sẽ có hơn 700.000 lượt khách tham quan trong 10 ngày diễn ra triển lãm.
Khoảng 10.000 phóng viên, đại diện giới truyền thông cũng có mặt để đưa tin về sự kiện.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự sáng nay.